Nhiều chuyến bay đến các cảng hàng không phía Bắc không thể hạ cánh lúc tối muộn từ ngày 17 tháng 2 do thời tiết xấu, sương mù dày đặc.
Tin từ Cục Hàng không Việt Nam, sương mù dày đặc tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc chiều tối ngày 17 tháng 2 đã khiến nhiều chuyến bay không thể hạ cánh xuống sân bay phía Bắc như Vinh, Nội Bài, Cát Bi.
Duy chỉ có Vân Đồn có thể tiếp nhận chuyến bay lúc tối muộn.
Sương mù bao phủ nhiều nơi ở miền Bắc khiến nhiều sân bay không tiếp nhận được máy bay hạ cánh.
Tại sân bay Nội Bài, tầm nhìn chỉ đạt từ 700 đến 800 m, chấn mây từ 50 m đến 60 m, gió đông bắc tốc độ 1 đến 2 m trên giây.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam nói và cho biết thêm, chân mây quá thấp, dưới tiêu chuẩn an toàn, chỉ cho phép máy bay cất cánh từ sân bay Nội Bài, không thể tiếp nhận máy bay hạ cánh.
Được biết, có khoảng 30 chuyến bay nội địa và quốc tế đến các sân bay phía Bắc chuyển hướng hạ cánh.
Tại các sân bay khác như Huế hay Đà Nẵng.
Ngoài sân bay Nội Bài, sương mù và trần mây thấp cũng khiến sân bay Cát Bi, Vinh không thể tiếp nhận được máy bay hạ cánh.
Một số chuyến bay đến hai sân bay này phải chuyển hướng về sân bay Đà Nẵng hạ cánh.
Cập nhật thời điểm vào lúc 23 h 40 ngày 17 tháng 2, Giám đốc Cảng vụ Hàng không miền Bắc Trần Hoài Phương thông tin.
Do thời tiết xấu tại Vinh, Vân Đồn, một số chuyến bay không hạ cánh được phải chuyển hướng ra Nội Bài.
Cụ thể, chuyến bay QH 1970 của Bamboo Airways từ Tân Sơn Nhất đi Vân Đồn đã phải chuyển hướng hạ cánh tại Hà Nội vào lúc 19 giờ 10 phút.
Tàu đã bay về lại Vân Đồn vào lúc 20 h.
Chuyến bay VN1717 từ Nội Bài đi Vinh đã buộc phải quay lại Nội Bài lúc 19 giờ 10 phút và vào nhà ga chờ thời tiết tại Vinh tốt lên để bay trở lại.
Chuyến bay VN 1266 từ Tân Sơn Nhất đi Vinh cũng đã buộc phải hạ cánh tại Nội Bài để chờ thời tiết tốt để bay trở về Vinh.
Đến 23 giờ, hành khách của hai chuyến bay VN1717 và VN1266 được hãng phục vụ ăn uống và bố trí xe trở về khách sạn để ngày mai bay đi Vinh.
Từ 20 giờ 5 phút, do thời tiết xấu tại Nội Bài, tàu bay không được hạ nên một số chuyến bay phải chuyển hướng hạ cánh tại các sân bay dự bị.
Ngoài ra, cũng phải có một số chuyến bay quốc tế khởi hành từ Nội Bài đã buộc phải hủy do tàu bay không kịp về do thời tiết xấu.
Hãng hàng không buộc phải đưa khách về khách sạn chờ bay lại vào ngày mai, ông Phương cho hay.
Riêng tại hãng hàng không quốc tế Nội Bài, cập nhật tại thời điểm vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 18 tháng 2, Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Nội Bài Tô Tử Hà cho biết.
Từ 20 h 5 phút ngày 17 tháng 2, có 12 chuyến bay đến Hà Nội không thể hạ cánh, buộc phải chuyển hướng đi các sân bay khác như Phú Bài, Đà Nẵng, Cát Bi.
Đáng chú ý, có 3 chuyến bay quốc tế chở hàng vào Việt Nam đã không thể hạ cánh tại Nội Bài, trong đó chuyến bay từ sân bay quốc tế Indira đã chuyển hướng hạ cánh tại Cát Bi.
Chuyến bay 8K.
Từ Bangkok đã phải hạ cánh tại Lào, chuyến bay RH317 từ Hồng Kông đã buộc phải quay đầu về nước.
Một chuyến bay chở hành khách từ Narita, Nhật Bản đã phải hạ cánh tại Tân Sơn Nhất.
Ngoài ra, có 10 chuyến bay cả nội địa và quốc tế đã không thể khởi hành tại Hà Nội do máy bay không về kịp vì thời tiết xấu.